Công an quận Bình Tân, tp hcm đang phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan.
Điều tra vụ hai mẹ con tử vong tại căn nhà trọ trong hẻm đường Lê Đình Cẩn.
Thuộc phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Theo đó, lãnh đạo UBND phường Tân Tạo cho biết là hai mẹ con tử vong là người phụ nữ 34 tuổi.
Quê ở tỉnh Sóc Trăng và con gái là khoảng 7 tháng tuổi.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 2, chồng nạn nhân đi về nhà trọ thì phát hiện vợ tử vong.
Trong tư thế treo cổ và con gái tử vong trong máy giặt.
Được biết nạn nhân là công nhân tại một công ty ở quận Bình Tân.
Theo chồng nạn nhân thì giữa hai vợ chồng không có mâu thuẫn với nhau.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự liên quan đến đường dây buôn lậu làm giả xăng quy mô đặc biệt lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất bản kết luận điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai để đề nghị truy tố 74 bị can.
Cụ thể, Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Nguyễn Hữu Tứ, Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Cùng 71 đồng phạm bị đề nghị truy tố về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thủy, đội trưởng đội 3 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm hai nghìn hai mươi.
Hữu và Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu.
Trị giá gần 2.800 tỷ đồng, trong đó đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít.
Thu lợi hàng trăm tỷ đồng.
Riêng Phan Thành Hữu hưởng lợi hơn 105 tỷ đồng.
Để thực hiện chót lọt hành vi buôn lậu, vận chuyển hàng cấm.
Các đối tượng phạm tội không từ một thủ đoạn nào.
Tư sử dụng xe máy có biển số giả, tính toán bố trí người canh đường.
Theo từng đoạn tuyến, đối tượng vận chuyển thì ẩn nấp.
Chờ thời cơ là lên đường.
Và càng những thời điểm nhu cầu tiêu dùng tăng cao.
Thì hoạt động này càng tinh vi, phức tạp hơn.
Tuy nhiên, để bảo vệ thị trường, đảm bảo từng sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Đều an toàn, rõ ràng về nguồn gốc. Lực lượng chức năng các địa phương.
Đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để bắt giữ xử lý hoạt động.
Buôn lậu và gian lận thương mại.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Đồng Tháp.
Phóng xe bạt mạng, bất chấp ngày hay đêm, không kể nguy hiểm cho bản thân.
Và cũng là nỗi khiếp sợ của tất cả những người cùng tham gia giao thông.
Đây là hành vi vận chuyển hàng của các đối tượng buôn lậu thuốc lá.
Đối tượng thường sử dụng xe mô tô cũ, hầu hết là không giấy tờ.
Tẩy xóa số khung số máy, gắn biển số giả.
Sau đó thay đổi đặc tính để chở thuốc lá lậu.
Ngụy trang trong các bao bì hàng hóa để chở bằng xe ô tô hoặc là phương tiện thủy.
Trước khi vận chuyển, bọn chúng đã tính toán, tổ chức rất chặt chẽ.
Như bố trí nhiều người canh đường từng đoạn.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát.
Thì họ thông tin cho đối tượng vận chuyển ẩn nấp.
Chờ lực lượng tuần tra quay về thì thực hiện hành vi vận chuyển.
Ngoài thuốc lá vận chuyển bằng các phương tiện đơn lẻ.
Thời điểm giáp Tết, các đối tượng buôn lậu còn dùng phương tiện ô tô tải.
Vận chuyển hàng lậu với số lượng lớn nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Mới đây, phòng cảnh sát giao thông cũng phát hiện xe ô tô tải.
Do tài xế Trần Dương Vũ, ngụ tỉnh Kiên Giang điều khiển.
Có chở 376 thùng hàng hóa như sữa Ensure, mỹ phẩm, dao, dầu cù là.
Sáu thùng cpu và 360 kg me thái, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ liên quan.
Không chỉ đường bộ mà thời điểm này, đường thủy cũng là lựa chọn của các đối tượng buôn lậu.
Mới đây trên tuyến kênh Sở Hạ thuộc thủy phận phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an phường An Thạnh.
Tổ chức tuần tra kiểm soát thì phát hiện xuồng gỗ có chở 5 thùng giấy.
Chứa 5.400 lọ dung dịch màu trắng và 15.000 vị thuốc tân dược có ghi nhãn hiệu nước ngoài.
Chỉ trong vòng một tháng thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Lực lượng công an đã bắt giữ 115 vụ, 26 đối tượng vận chuyển, tàng trữ hàng cấm.
Hàng nhập lậu, hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, tạm giữ gần 40 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kg đường cát ngoại nhập lậu, hơn 3 tấn hàng hóa các loại.
để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu bằng chứa hàng cấm
Hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ để giúp cho người dân an tâm vui xuân đón Tết. Để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ đạt hiệu quả cao nhất, nhất là trong dịp Tết này.
Mỗi người dân cần mạnh dạn tố giác hành vi này nhằm bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.
Và cơ sở sản xuất kinh doanh làm ăn chân chính.
Hai người chết, hai người phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Đó là hậu quả đau lòng khi một gia đình ở Thanh Hóa đốt than tổ ong trong phòng ngủ để sưởi ấm.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 3 tháng 2, tức ngày 3 Tết, gia đình một người dân tại xã Quảng Nham.
Huyện Quảng Sương đốt than tổ ong để sửa ấm. Chậu than được đặt ở trong phòng, đóng kín cửa.
Đến 9 giờ 20 phút sáng ngày 4 tháng 2, do không thấy mẹ con bà này ra.
Khỏi phòng nên người thân đã vào kiểm tra thì tá hỏa phát hiện bốn người nằm bất tỉnh.
Bà và cháu ngoại sinh năm 2013 được xác định đã chết.
Con gái và cháu ngoại bà này nguy kịch nên đã được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan chức năng, nguyên nhân hai người tử vong là do ngạt khí CO2.
Tiếp tục một thông tin đến từ Trà Vinh.
Sau khi sử dụng ma túy, đối tượng đã xuống tay đánh đập vợ mình.
Nghe tiếng la hét, chủ nhà trọ sang can ngăn.
Thì bị đối tượng dùng dao tấn công khiến ba người bị thương.
Vào ngày hôm qua, năm tháng 2, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Trà Vinh.
Đã bàn giao đối tượng Tô Phát trú tại thành phố Trà Vinh.
Và tăng vật cho công an thành phố để điều tra xử lý theo quy định.
Vào sáng ngày 4 tháng 2, lực lượng công an nhận được tin báo của người dân.
Tại nhà trọ ở phường 1 thành phố Trà Vinh có đối tượng ngáo đá dùng dao đâm ba người bị thương.
Ngay lập tức tổ công tác đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại đây đối tượng Phát trên tay cầm dao vung loạn xạ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế, bắt giữ đối tượng và tước được hung khí.
Đồng thời đưa ba người bị thương đến bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ thêm một con dao có dính máu.
Và áp giải đối tượng về trụ sở làm việc.
Qua xác minh cho thấy đối tượng đã sử dụng ma túy trước khi xảy ra sự việc.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có báo cáo nhanh.
Về tình hình khám chữa bệnh, cấp cứu tai nạn ngộ độc.
Từ ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu đến ngày mùng 5 Tết Nhâm Dần 2021.
Theo đó, tính đến ngày 5 tháng 2 thì số người tới khám cấp cứu về tai nạn giao thông.
Tai nạn đánh nhau trong 6 ngày nghỉ Tết giảm khá nhiều.
Trong khi tai nạn do pháo nổ lại tăng cao.
Theo đó, trong 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua.
Tổng hợp của các cơ sở khám bệnh trên toàn quốc ghi nhận gần 2.840 ca cấp cứu.
Tai nạn do đánh nhau, chiếm 2% tổng số ca cấp cứu.
Trong đó có 195 bệnh nhân tử vong.
Về số ca khám cấp cứu liên quan đến tai nạn giao thông là gần 24.600 trường hợp.
Giảm 8,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó có hơn 1.550 trường hợp tử vong, ít hơn 26 ca so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, trong những ngày nghỉ Tết Nhâm Dần vừa qua.
Số trường hợp phải nhập viện do tai nạn pháo nổ lại tăng khoảng 8% so với năm ngoái.
Cụ thể, các bệnh viện đã tiếp nhận 316 trường hợp cấp cứu do ảnh hưởng của pháo nổ các loại.
Không có ca tử vong.
Cùng với đó là 34 người khác phải cấp cứu do chất nổ khác.
Phản ứng nhanh, hiệu quả trong tấn công chấn áp tội phạm, nhất là tội phạm trên đường phố.
Không ai khác chính là lực lượng 911 của Công an thành phố Đà Nẵng.
Ở bất cứ thời điểm nào, dù là ngày nghỉ hay lễ Tết.
Họ vẫn không hề nao núng trước nhiệm vụ bảo vệ cho nhân dân được vui chơi an toàn.
Để hiểu hơn về lực lượng 911 và những khó khăn nguy hiểm mà lực lượng này phải đối mặt.
Mời quý vị và các bạn cùng đồng hành với phóng viên ANTV.
Trong phóng sự ngay sau đây.
Giờ tối, trong ca tuần tra, tổ công tác C2911 phát hiện hai thanh niên có dấu hiệu khả nghi nên dừng xe kiểm tra.
Sự hoảng hốt của hai đối tượng đã dần lộ rõ khi số ma túy đá vừa mua về được cất giấu trong người Đặng Xuân Mộng, 39.
Tuổi, chú phường Nại Hiên Đông bị phát hiện.
Trước thời điểm đó, tổ công tác C1911 cũng phát hiện một nhóm thanh niên điều khiển xe phóng nhanh.
Trên địa bàn quận Liên Chiểu liền đuổi theo ngăn chặn.
Qua xác minh.
Nhóm thanh niên này có dấu hiệu tụ tập hẹn nhau đi giải quyết mâu thuẫn.
Thậm chí có tin nhắn thuê chém người và được hứa hẹn trả bằng tiền.
Đó chỉ là hai trong số hàng chục vụ việc mà các tổ công tác 911 phải xử lý hàng đêm.
Với mục tiêu đảm bảo an ninh, an toàn cho nhân dân thành phố vui Tết đón xuân trong bình an.
Các tổ công tác 911 vẫn căng mình với nhiệm vụ tuần tra kiểm soát ở nhiều khu vực, địa bàn trọng điểm.
Cái thời điểm mà cái thời tiết khắc nghiệt trước đó, kể cả những cái lễ hội.
Thì cái lực lượng 911 của chúng tôi vẫn có tổ chức lực lượng là tuần tra mật phục.
Chốt chặn và xử lý các trường hợp của vi phạm nhằm đảm bảo được cái an ninh trật tự trên toàn cái thành phố.
Không chỉ tác chiến độc lập, 911 còn phối hợp chặt chẽ với các đội nghiệp vụ, công an cơ sở để khép kín địa bàn.
Khi phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Thì cùng nhau hỗ trợ, trấn áp tội phạm đến cùng.
Bên cạnh đó, các tổ công tác còn tăng cường nhắc nhở người dân thực hiện phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Khi người dân vui chơi cũng là lúc các tổ 911 lên đường thực thi nhiệm vụ.
Vì cái hạnh phúc, vì cái cuộc sống hạnh phúc ấm no.
Vì một cái Tết trọn vẹn của nhân dân.
Nên chúng tôi sẵn sàng hy sinh thời gian gia đình.
Sắp xếp lại thời gian gia đình để.
Phục vụ đảm bảo cho bà con yên vui hạnh phúc.
Chưa năm nào có được một cái Tết trọn vẹn cùng với gia đình.
Nhưng với mỗi thành viên 911.
Niềm hạnh phúc lớn nhất là khi thấy nhân dân được an toàn.
Đã nửa đêm về sáng, đường phố thưa dần.
Nhưng trên mọi ngả đường, góc phố.
Các chiến sĩ lực lượng 911 vẫn miệt mài với nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Làm điểm tựa vững chắc cho nhân dân có một cái Tết thật đầm ấm.
Và yên vui.
Thưa quý vị, vấn đề an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cửa hàng xăng dầu luôn được các địa phương.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đặc biệt quan tâm.
Đặc biệt là trong dịp Tết này.
Bởi sự cố cháy nổ nếu xảy ra tại cửa hàng xăng dầu.
Thì đều sẽ gây thiệt hại rất nghiêm trọng về người và tài sản.
Ghi nhận ngay sau đây tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là hình ảnh cửa hàng xăng dầu số 7 của Petrolimex Quảng Ngãi.
Ở phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ.
Là nơi tập trung nhiều ô tô tải đậu đỗ ngày lẫn đêm.
San sát với nhau, ngay bên cạnh khu vực kinh doanh xăng dầu.
Tiêm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Cái việc mà khách hàng trong dịp Tết, khách hàng đậu đỗ tại cửa hàng.
Là việc này là có xảy ra.
Nhưng về phía công ty cũng đã quán triệt các cửa hàng.
Đặc biệt là những xe mà chỉ đậu đỗ.
Có thể là chúng ta phải linh động vì khách hàng nữa.
thì cửa hàng có thể đánh giá
Có thể giải quyết trong một thời gian ngắn.
Phút xe đậu đổ sau khi nhận hàng.
Và trả hàng hoặc trả khách.
Thì các xe phải rời ngay về kia hàng.
Khi đậu đỗ thì nhân viên cửa hàng sẽ hướng dẫn.
Các xe đậu đều phải day đầu ra phía ngoài.
Xe trên trạng thái nổ máy.
Và tài xế ngồi yên trên chỗ.
Nếu có cần thiết thì sẽ di chuyển.
Khỏi cửa hàng để đảm bảo công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kinh doanh xăng dầu là một trong những.
Ngành nghề tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Đòi hỏi chủ các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Cần phải thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Nhất là việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vì chỉ một sự sơ suất nhỏ.
Có thể dẫn đến những hậu quả rất to lớn.

Thì báo ngay với lãnh đạo công ty và báo ngay với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh. Để đảm bảo an toàn cháy nổ dịp Tết này, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp cùng công ty.
Cửa hàng xăng dầu tổ chức diễn tập chữa cháy.
Tại bể chứa tại cửa hàng xăng dầu Trường Trinh.
Tại buổi diễn tập, cán bộ phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã tổ chức tuyên truyền.
Cho nhân viên công ty về các nguyên nhân gây ra hỏa hoạn.
mức độ nghiêm trọng của từng loại đám cháy.
Cũng như hướng dẫn những kỹ năng biện pháp.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại cơ sở. Nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành pháp luật về phòng cháy cháy, đồng thời cũng giúp cho lực lượng phòng cháy cơ sở nâng cao về khả năng kỹ thuật chữa cháy nếu có sự cố.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cũng đã kiểm tra hàng trăm cây xăng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và chỉ ra.
nhiều nguyên nhân gây ra hỏa hoạn
Như các thiết bị tiêu thụ điện không an toàn.
Dụng cụ trang bị chữa cháy tại chỗ thiếu.
Và không thường xuyên bảo dưỡng.
Trong dịp Tết này, việc chấp hành nghiêm túc an toàn.
Phòng cháy chữa cháy tại cửa hàng xăng dầu.
Góp phần ngăn chặn cháy nổ xảy ra.
Không khí mùa xuân thì đang ngập tràn khắp mọi nơi.
Nhân dân nô nức du xuân thì những.
Trên những tuyến đường, hình ảnh các chiến sĩ áo vàng.
Vẫn miệt mài thực hiện nhiệm vụ.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại Hà Nam.
Sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về những nỗ lực.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong những ngày Tết.
Những ngày Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tại nút giao thông Liêm Tuyền thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý.
Lưu lượng người và phương tiện giao thông qua đây tăng đột biến.
Đặc biệt trong chiều ngày 4 tháng 2.
Lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường hai tổ công tác.
Để điều tiết, đảm bảo an toàn giao thông thông suốt.
Trong những ngày cao điểm Tết Nguyên đán.
Đặc biệt là các ngày mùng 4, mùng 5 Tết.
Lưu lượng phương tiện gia tăng đột biến.
Được sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Cục Cảnh sát giao thông.
Phòng cảnh sát giao thông đã chỉ đạo đội cảnh sát giao thông số 2 chúng tôi.
Phân công lực lượng thường ứng trực.
Cắm chốt, phân luồng giao thông.
Đặc biệt là vào những khung giờ cao điểm.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như cái lưu lượng phương tiện giao thông.
Lưu thông được thông suốt.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho bà con đi du xuân.
Cũng như là đi di chuyển được bình an.
Còn tại nút giao thông đường Đinh Tiên Hoàng.
Lê Hoàn, quốc lộ 1A.
Tuy lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Song không xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông.
Người dân đi lại thuận tiện, an toàn.
Trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Công an thành phố Phủ Lý đã xử phạt hành chính.
Hơn 20 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền trên 30 triệu đồng.
Qua đó góp phần đảm bảo giao thông thông suốt.
Cho nhân dân du xuân vui Tết an toàn. Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý tập trung 100% lực lượng thực hiện cái nhiệm vụ điều tiết, chỉ huy điều khiển và phân luồng giao thông, đảm bảo giao thông thông suốt và không để xảy ra.

Tiện tổ chức tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Huyện Kim Bảng, Hà Nam là địa phương có nhiều điểm du lịch.
Danh lam thắng cảnh.
Do vậy trong những ngày này.
Lượng người và phương tiện tập trung về đây rất đông.
Khoảng trên 3 vạn phương tiện một ngày.
Chủ yếu là xe gắn máy và ô tô.
Lực lượng công an đã tập trung lực lượng, phương tiện.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phân công các tổ công tác thực hiện nhiệm vụ.
Tại các tuyến giao thông trọng điểm.
Đồng thời xây dựng các phương án.
Bố trí lực lượng ứng trực để giải quyết kịp thời.
Khi có tai nạn và ủn tắc giao thông.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Công an huyện Kim Bảng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông trên các cái tuyến đường được phân cấp và chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông đã cắm chốt phân luồng giao thông tại các cái nút giao trọng điểm để đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông cho bà con tham gia giao thông.
Trên các tuyến đường đi lại được đảm bảo an toàn.
Không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Trong không khí mùa xuân đang ngập tràn khắp nơi.
Nhân dân nô nức du xuân.
Thì trên những tuyến đường.
Hình ảnh những chiến sĩ áo vàng.
Vẫn ngày đêm miệt mài thực hiện nhiệm vụ.
Giữ bình yên trên những tuyến đường.
Để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Đã góp phần xây dựng hình ảnh.
Người chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Quyền.
chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 8 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 22 h ngày 26 tháng 1.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng phát hiện xe ô tô.
Di chuyển trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện dưới chân ghế phụ bên lái.
Có một túi ni lông màu đen.
Bên trong có 38 bao ni lông.
đựng gần 8 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một dao nhọn.
Qua đấu tranh, đối tượng Quyền khai nhận.
Số tăng vật thu giữ được ở trên.
Đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được vận chuyển từ tỉnh Quảng Bình.
Vào Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng vừa triệt phá chuyên án bắt quả tang.
Hai đối tượng gồm Trang Long và Bùi Quang Hiếu.
Cùng chú quận Hải Châu.
Khi vừa vận chuyển ma túy từ Nghệ An.
Về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Từ tháng 10 năm 2021.
Các trinh sát phát hiện Long có nhiều biểu hiện.
Bất minh và thường xuyên có hoạt động.
Liên quan đến các đối tượng ma túy.
Trên địa bàn nên tiến hành xác lập.
Chuyên án đấu tranh.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 1 năm 2022.
Khi Long và Hiếu vừa mang.
Ma túy về đến Đà Nẵng.
Thì bị công an thành phố bắt quả tang.
Phát hiện ba túi chứa ma túy là ketamin.
Trọng lượng khoảng 500 gram.
Tại cơ quan công an, Long và Hiếu thừa nhận.
Đã nhiều lần lấy ma túy về phân chia.
Và bán lại cho các đầu mối trên địa bàn.
Thành phố để kiếm lời. Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan điều tra củng cố hồ sơ.
Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Lê Trọng Vĩ, 22 tuổi.
Quê tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Tấn Đạt.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi.
Buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Đã phát hiện Vĩ và Đạt đang chuẩn bị.
Có hành vi bán 6 giàn pháo.
Loại 49 ống cho hai đối tượng.
Chưa rõ lai lịch ở địa bàn ấp Tân Thành.
xã Bắc Sơn. Khám xét khẩn cấp.
Nhà của Vĩ ở xã Bắc Sơn.
Công an thu giữ thêm 9 giàn pháo.
Loại 49 ống, tổng trọng lượng gần 29.
Kg. Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận.
Thường nhờ Đạt giới thiệu.
Người mua pháo mỗi lần trả công Đạt.
Từ 50 đến 200 ngàn đồng.
Số pháo trên y mua của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch với giá 15 triệu đồng.
Mang về bán thì bị bắt.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước, trong đó có tỉnh.
Nghệ An đã diễn ra tình trạng người dân.
Tham gia chơi phường hụi với nhiều.
Hình thức biến tướng tinh vi. Mặc dù.
Việc tham gia chơi phường đã được pháp luật.
Cho phép tại Nghị định 19 của.
Chính phủ. Thế nhưng có một thực tế là.
Hiện phần lớn việc chơi phường hội.
Trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thời gian qua đều trái với quy định.
Dẫn đến mất tiền và vi phạm pháp luật hình sự.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Nghệ An đã điều tra, khởi tố vụ án.
Tạm giữ trên 10 đối tượng để phục vụ.
Công tác điều tra liên quan đến việc.
Chơi phường hụi phạm pháp. Các đối tượng này.
Thường lợi dụng mạng xã hội để thành lập.
Các phường hụi trái pháp luật, lợi dụng.
Uy tín kêu gọi người dân góp tiền.
Chơi phường hụi, sau đó tuyên bố vỡ hụi.
Để chiếm đoạt tài sản hoặc sử dụng công nghệ.
Để tạo tin nhắn giả chuyển tiền.
Để chiếm đoạt tiền của người dân. Trong quá trình chơi phường.
Chị Hiền thì tôi có sử dụng cái tài khoản ngân hàng chuyển tiền để làm cái.
Hiện đã có hàng trăm người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã trở thành.
Những nạn nhân từ việc chơi phường hụi trái pháp luật.
Với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi đó, việc xác định các hành vi.
Vi phạm cấu thành tội phạm cũng như.
Quá trình xử lý các đối tượng trong những vụ.
Việc này đang gặp khó khăn vướng mắc.
Do rất nhiều biến tướng trong việc tổ chức.
Các đường dây chơi phường hụi.
Người chơi và người mở phường hụi là không.
Tuân thủ theo quy định pháp luật cho nên.
Hoạt động một cách trái phép. Cụ thể.
Đó là cái việc thành lập.
Hội phường cũng như là.
Chơi phường hụi.
Không thông báo cũng không đăng ký.
Tại chính quyền cấp xã theo quy định.
Và tự tổ chức thành lập.
Phường hụi thông qua các mạng.
Xã hội như Zalo, Facebook.
Cái việc thành lập này.
Rất là đơn giản, thuận lợi.
Kể cả bốc phường, bốc hụi.
Kể cả chuyển tiền cũng là rất.
Dễ dàng và thuận lợi. Hiện nay rất là khó khăn.
Ở đây là thứ nhất đó là.
Nó nhập nhem.
Giữa cái dân sự hay hình sự.
Phát sinh từ các cái vụ việc trên phường.
Thứ hai, quá trình điều tra rất khó khăn vì là.
Một lúc ấy, một người chơi nhiều dây phường.
Những người mà họ.
Bốc được phương trước, họ không tiếp tục.
Tham gia nữa hoặc là.
Một lúc mà chủ phường.
Bố trí nhiều dây phường, nhiều bát phường.
Thì số tiền luân chuyển giữa người này người khác.
Rất là nhiều và đặc biệt nhất là chơi qua mạng.
Thì việc thu thập các tài liệu chứng cứ.
Để chứng minh rằng là lừa đảo hay lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản thì rất là khó khăn.
Nhằm tránh rủi ro khi chơi hụi.
Người dân chỉ nên chơi hụi khi thấy.
Rõ sự an toàn như người chủ hụi.
Có tin cậy cao, các thành viên biết.
Rõ về nhau, hụi không có lãi suất.
Hoặc lãi suất thấp. Ngoài ra.
Việc chơi hụi nhất thiết phải có sổ sách ghi chép.
Cẩn thận, giấy tờ biên nhận rõ ràng.
Có chữ ký của cả hai bên về việc.
Giao nhận tiền, biết rõ người nhận hụi.
Sau mỗi kỳ góp hụi, đặc biệt.
Trước khi quyết định tham gia vào một nhánh hụi.
Nào đó, người chơi cần tìm hiểu rõ.
Các quy định của pháp luật liên quan để tránh.
Mắc bẫy của những đối tượng.